Thưa quý vị và các bạn, đêm nay sự hoạt động của rãnh áp thấp trên mực 1.500m và vùng hội tụ gió trên 5.000 m.
Kết hợp với khối không khí lạnh tiếp tục tràn xuống nước ta.
Sự kết hợp của các hình thế thời tiết khiến Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to trên diện rộng.
Lượng mưa trên toàn Bắc Bộ phổ biến là trên 20 mm.
Riêng khu vực các tỉnh vùng núi là Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang và Thái Nguyên.
Sẽ có mưa to với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 50 100 mm.
Những cơn mưa sẽ tiềm ẩn các nguy cơ về mưa đá, lốc xoáy và gió giật mạnh trên toàn Bắc Bộ.
Vì thế người dân cần tiếp tục lưu ý và đề phòng.
Do có mưa và không khí lạnh, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh miền Bắc sẽ bắt đầu giảm.
Thấp nhất đêm nay ở các tỉnh vùng núi, nhiệt độ giảm còn 14 mười sáu độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng nhiệt độ giảm còn 16 mười bảy độ.
Sang ngày mai, gió rét sẽ rồn xuống mạnh hơn.
Ở các tỉnh vùng núi nhiệt độ sẽ chỉ từ 16 đến 18 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng có mức nhiệt là 18 hai mươi độ.
Trong đêm nay, các hình thế gây mưa được dự báo cũng tác động đến các tỉnh phía bắc của miền Trung.
Là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, khiến khu vực này trong đêm nay và ngày mai.
Cũng có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo rông lốc, rốc xoáy, mưa đá và gió giật.
Sau đó đến trưa mai khi không khí lạnh rồn xuống mạnh hơn.
Vùng mưa sẽ mở rộng xuống đến cả Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ ngày mai ở Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ chỉ từ 21 đến 25 độ.
Còn Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt là 26 hai mươi bảy độ.
Khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên ngày mai ở đây phổ biến vẫn là không mưa có nắng.
nên nhiệt tiếp tục cao duy trì trong khoảng là từ hai mươi hai mươi năm độ

Miền Nam tiếp tục nằm trong khối không khí ổn định.
Trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục không mưa.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên là từ 31 đến 34 độ.
Còn Nam Bộ có mức nhiệt trong khoảng là từ 33 đến 36 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Mưa rào và rông khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ cao về các hiện tượng cực đoan như tố, lốc và gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, biển động.
Nhiệt độ 24 ba mươi độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp năm.
Và nhiệt độ là từ 27 cho đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.